Việt Nam là một trong số ít quốc gia trong khu vực Thái Bình Dương có tốc độ tăng bao phủ thuốc ARV.
Và tỷ lệ ức chế virus HIV thuộc diện cao nhất thế giới.
Đó là những thành quả nổi bật được nêu tại hội nghị 20 năm điều trị HIV/AIDS tại Việt Nam diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Các báo cáo cho thấy ở Việt Nam, hơn 10.000 người nhiễm HIV được đưa vào điều trị ARV mỗi năm.
Người điều trị bằng thuốc ARV mà duy trì lượng virus ở mức không phát hiện thì không có nguy cơ lây truyền HIV qua đường tình dục.
Điều này có thể giúp người nhiễm HIV sống tích cực, tuân thủ điều trị, góp phần giảm kỳ thị và phân biệt đối xử với người nhiễm HIVs.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn ở khoảng cách xa so với mục tiêu chấm dứt đại dịch AIDS vào năm 2030.
Để đạt mục tiêu trên, số người nhiễm HIV mới hàng năm phải dưới 1.000 trường hợp.
Do đó, song song với việc mở rộng điều trị thuốc ARV, Việt Nam cũng đang đẩy mạnh chương trình điều trị dự phòng trước phơi nhiễm với HIV bằng thuốc ARV PrEP cho những người có hành vi nguy cơ cao.